Thông tin đến từ xã Thạch Ngàn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Một người phụ nữ trên địa bàn tử vong, người chồng của nạn nhân cũng trọng thương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Thông tin ban đầu cho biết vào khoảng 16 h 30 phút ngày 12 tháng 2.
Người dân phát hiện một người phụ nữ nằm gục bên đường đoạn qua địa bàn xã Bồng Khê, huyện Con Cuông.
Nạn nhân sau đó được xác định là chị T, sinh năm 1986, trú tại xã Thạch Ngàn.
Đã tử vong với nhiều vết thương.
Sau đó không lâu, người dân xã Thạch Ngàn lại phát hiện người chồng sinh năm 1985 gục tại nhà với vết thương rất nặng.
Nghi vấn người chồng đã dùng súng kíp tự bắn vào đầu mình để tự vẫn.
Người chồng được đưa đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Được biết người vợ đi xuất khẩu lao động ở nước ngoài 3 năm nay mới về nước trước Tết.
Sau thời gian cách ly COVID-19 trở về nhà, hai vợ chồng xảy ra mâu thuẫn ghen tuông.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.